Tin an ninh trật tự, sau gần 5 tháng kiên trì theo dõi di biến động của đối tượng.
Công an huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai đã phá thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng Lê Đình Ly.
Tạm trú tại huyện Đức Cơ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Kiểm tra bước đầu trong xe của Ly, tổ công tác phát hiện hai gói heroin.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, tiếp tục thu giữ 8 gói heroin và ma túy đá.
Ly thừa nhận đã vận chuyển số ma túy trên từ Con Tum về Gia Lai để giao lại cho các đối tượng khác.
Tổng trọng lượng ma túy qua giám định là 323 gram.
Được biết, Ly đã từng có 4 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, cướp tài sản.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hcm.
Phối hợp với các đơn vị có liên quan vừa bắt được hai đối tượng cầm đầu đường dây.
Tổ chức đánh bạc qua mạng internet lớn nhất từ trước đến nay tại tp hcm.
Là Huỳnh Long Bạch và Nguyễn Đắc Quý đang lẩn trốn tại quận.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phát hiện các đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc với phương thức hoạt động rất tinh vi.
Phân cấp nhiều tầng, nhiều đại lý với quy mô lớn tại khắp các tỉnh thành trong cả nước.
Qua đấu tranh đã tạm giữ 59 đối tượng, thu giữ tăng vật ước tính giá trị khoảng 20 tỷ đồng.
Bước đầu cơ quan công an xác định quy mô đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc này.
Có lượng số tiền giao dịch là hơn 87.600 tỷ đồng do Huỳnh Long Bạch, Huỳnh Long Nhu.
Phạm Thị Mai Ngân và Nguyễn Đắc Quý cầm đầu điều hành. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, với phương châm chống dịch sớm hơn một bước và cao hơn một mức so với quy định.
Từ đầu năm 2021 đến nay thì Công an tỉnh Lâm Đồng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân các cấp.
Thành lập các chốt kiểm soát dịch bệnh tại các cửa ngõ.
Ra vào địa bàn của tỉnh.
Tại các khu vực bị phong tỏa giãn cách xã hội, có thời điểm lên đến 50 chốt và các tổ covid mười chín.
cộng đồng, đảm bảo tình hình phòng chống dịch covid mười chín tại địa phương.
Và xin ghi nhận sau đây của phóng viên ANTV.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã duy trì 360 cán bộ chiến sĩ trong ngày, tổ chức điều hành hoạt động.
Tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch tại các cửa ngõ ra vào địa bàn của tỉnh.
Và tại các khu vực bị phong tỏa, giãn cách, đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các khu vực cách ly tập trung, khu điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tăng cường kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm công tác phòng chống dịch bệnh.
Nhất là số lái xe, phụ xe vận tải hàng hóa liên tỉnh.
Phân công lực lượng, xây dựng phương án tham gia cùng đoàn công tác của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ủy ban nhân dân các huyện tổ chức 3 đợt đón 2.565 công dân.
Trong đó có 429 phụ nữ mang thai từ các tỉnh thành phía Nam về địa phương an toàn.
Quá trình đi kiểm tra ở các cái chốt.
Các cái trạm thì tinh thần trách nhiệm của các đồng chí.
Từ các đồng chí chốt trưởng, chốt phó, các lực lượng chức năng.
Thì anh em đều khắc phục những khó khăn để đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch.
Do ban chỉ đạo tỉnh đề ra 100% các phương tiện, 100% người vào địa phương.
Đều được kiểm tra, đều được khai báo y tế, đều được đo thân nhiệt.
Song song với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã chủ động tổ chức vận động cán bộ chiến sĩ.
quyền góp trên bốn trăm bốn mươi ba triệu
443 triệu đồng, vận động nguồn xã hội hóa.
Trên 281 triệu đồng để giúp đỡ nhân dân bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Cấp phát hơn 6.635 phần quà, 2 tấn gạo, 910 thùng mì gói, hàng ngàn quả trứng.
Để giúp đỡ người dân bị ảnh hưởng bởi Covid-19 trên địa bàn tỉnh.
Tổ chức thu mua, hỗ trợ tiêu thụ, tham gia vận chuyển hơn 2.925 tấn rau củ quả.
Hỗ trợ lực lượng công an và nhân dân các tỉnh bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Công an Lâm Đồng đã chủ động triển khai cho các công an các địa phương, huyện, thành phố.
Như là các cái chốt kiểm soát, chủ động lên phương án để đảm bảo an ninh trật tự.
Trước cái tình hình người dân người ta sẽ có nhu cầu quay trở về quê để tránh dịch.
Trên cơ sở chủ động đó thì lực lượng công an đã kiểm soát chặt số công dân về địa phương.
Kiểm soát đối với từng trường hợp đủ điều kiện để báo cáo với cấp có thẩm quyền.
Giải quyết cho người dân.
Quay trở về địa phương, qua đó đảm bảo cho cái việc kiểm soát được lượng người về địa phương.
Phục vụ tốt cho công tác phòng chống dịch.
Ngoài cái biện pháp kiểm soát tại chốt kiểm soát thì lực lượng công an cũng đã triển khai lực lượng.
Xuống các địa bàn cơ sở kiểm tra, phát hiện các trường hợp có hành vi vi phạm.
Về các quy định phòng chống dịch.
Để công tác đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong thời gian tới.
Lực lượng công an Lâm Đồng sẽ tăng cường các biện pháp quản lý cư trú.
Khai thác hiệu quả các tính năng.
Dụng của phần mềm Bộ Công an trong công tác quản lý người về từ vùng dịch.
Kết hợp với nhiệm vụ làm sạch dữ liệu, cập nhật dữ liệu dân cư.
Nhất là dữ liệu tiêm vaccine phòng covid mười chín, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Trong các hoạt động sản xuất kinh doanh để phục hồi phát triển kinh tế.
Tăng cường các biện pháp quản lý, nắm tình hình liên quan đến các trường hợp.
Đã tự phát về địa phương để phối hợp với các ngành, tham mưu chính quyền các cấp.
Giải quyết các vấn đề phát sinh, nhất là liên quan đến công ăn việc làm.
Cuộc sống để họ có đủ những điều kiện cần thiết để duy trì cuộc sống.
Không để nảy sinh những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Siết chặt công tác phòng chống dịch trong lực lượng và triển khai các mặt công tác.
Để thích ứng trong điều kiện bình thường mới.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự, Bộ đội biên phòng vừa phối hợp với công an tỉnh Quảng Trị.
Triệt phá thành công đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Việt Nam.
Vào lúc 21 h 15 phút ngày 1 tháng 12 năm 2021 tại km.
293 quốc lộ 9 thuộc thôn Tân Xuân 1, xã Cam Thành, huyện Cam Lộ của tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ hai đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Gồm Văn Ngọc Đức và Trần Xuân Tâm cùng chú tại tỉnh Quảng Trị.
Vật chứng thu giữ là 11 kg chất tinh thể rắn màu trắng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp dạng đá.
Mở rộng điều tra, tiếp tục bắt giữ đối tượng Đoàn Trân, tên khác gọi là Hùng.
Trân được xác định là đối tượng đi xe máy vận chuyển ma túy từ thị trấn Khe Sanh.
Để giao ma túy cho hai đối tượng Đức và Tâm.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây trên địa bàn thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Xảy ra một số vụ trộm cắp dây cáp viễn thông, xâm hại tài sản an ninh quốc gia.
Ảnh hưởng đến thông tin liên lạc.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Lộc Bình phối hợp với công an thị trấn Na Dương.
Đã phát hiện bắt giữ được thủ phạm gây án.
Đó là Nguyễn Quốc Thể sinh năm 1979 và Vũ Ngọc Hùng sinh năm 1979.
Cùng chú tại thị trấn Na Dương.
Hai đối tượng bị bắt khi đang có hành vi cắt dây cáp viễn thông.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận do nghiện ma túy nên đã rủ nhau cắt dây cáp viễn thông.
Để lấy lõi đồng đem đi bán rồi mua ma túy về sử dụng.
Trước khi bị bắt giữ, hai đối tượng đã cắt dây cáp viễn thông.
Ở hai địa điểm khác lấy được 4 kg đồng.
Công an thành phố Yên Bái của tỉnh Yên Bái liên tiếp nhận được trình báo.
Của nhiều người dân trên địa bàn về việc xe ô tô của gia đình.
Để trên hành lang trước cửa nhà bị đập vỡ gương chiếu hậu và đèn hậu.
Hiện trường ghi lại từ camera cho thấy sáng sớm ngày 1 tháng 12.
Hai nhóm thanh niên gồm 4 người sử dụng hai xe máy và một xe đạp điện đi dọc các tuyến đường.
Thuộc địa bàn các phường Minh Tân, Đồng Tâm và Yên Ninh, thành phố Yên Bái.
Thấy nhà nào có xe ô tô đỗ trên vỉa hè thì dừng lại.
Dùng một thanh kim loại đập phá gương đèn chiếu hậu của xe, sau đó bỏ đi.
Vào cuộc điều tra, công an thành phố Yên Bái đã xác định nhóm thiếu niên thực hiện hành vi nêu trên.
Gồm Lê Trung Hiếu, Nguyễn Vũ Trung Kiên, Nguyễn Minh Dũng và Nguyễn Gia Huy.
Tất cả đều là học sinh của các trường trung học phổ thông và trung học cơ sở trên địa bàn thành phố.
Bước đầu nhóm học sinh này khai nhận đã thực hiện 18 vụ đập phá các xe ô tô đỗ trên hành lang.
Các tuyến đường của thành phố Yên Bái.
Hiện công an thành phố Yên Bái đang điều tra mở rộng làm rõ hành vi của các trường hợp.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.